Các quận Cầu Giấy, Tây Hồ, Bắc Từ Liêm.
Thưa quý vị, ngày 27 tháng 8, Phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Đã tổ chức tọa đàm trực tuyến về công tác đối ngoại của Việt Nam.
Nhân kỷ niệm 75 năm Ngày Ngoại giao Việt Nam.
Dưới sự chủ trì của Đại sứ Đặng Đình Quý, trưởng phái đoàn và sự tham dự của đại diện giới học giả.
Các nhà ngoại giao lão thành và cán bộ của các cơ quan đại diện Việt Nam.
Đang làm việc tại các bang của Mỹ.
Những nỗ lực của Việt Nam nhằm thực hiện những mục tiêu thiên niên kỷ do Liên Hợp Quốc khởi xướng.
Đã được chính Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres ghi nhận gần đây.
Việt Nam đã ứng xử hòa bình với các nước lớn cũng như các nước láng giềng.
Biến chuyển mối quan hệ từ thù địch thành bạn bè và đối tác tin cậy.
Đồng thời, Việt Nam luôn chung thủy với bạn bè quốc tế cũng như chủ động hội nhập.
Và luôn nỗ lực tuân thủ theo luật pháp quốc tế.
Thưa quý vị, sáng nay 28 tháng 8, Hội đồng Nhân dân tỉnh Tây Ninh tổ chức kỳ họp thứ 18 khóa 9.
Giới thiệu và bầu chức danh Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh.
Với 49 trên 51 số phiếu bầu, đồng chí Nguyễn Thanh Ngọc, Phó Bí thư Tỉnh ủy được bầu giữ.
trước chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh tây ninh nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Đồng chí Nguyễn Thanh Ngọc sinh ngày 28 tháng 2 năm 1969, quê quán tại tỉnh Long An.
Trình độ chuyên môn đại học ngành luật.
Trình độ lý luận chính trị cao cấp.
Đồng chí đã từng trải qua các chức vụ công tác như Chánh Văn phòng Tỉnh ủy.
Bí thư huyện ủy Trảng Bàng, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh.
phó bí thư tỉnh ủy tây ninh nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Xin được chuyển tới quý vị và các bạn những con số cập nhật đáng chú ý về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Tính từ 18 h ngày 27 tháng 8 đến 6 h ngày 28 tháng 8, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Hiện tổng số ca mắc là 1.036 ca.
Trong tổng số 1.036 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 637 ca, số ca còn đang điều trị là 369 ca, số ca tử vong là 30 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 69.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 1.466 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 18.200 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 49.819 người. Còn trên thế giới hiện đã có trên 24.600.000 người mắc COVID-19, trong đó có trên 835.000 ca tử vong, hơn 17 triệu bệnh nhân đã hồi phục, còn gần 6,7 triệu ca đang được điều trị.

trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là một bốn trăm sáu mươi sáu người cách ly tập trung tại bệnh viện là một bốn trăm sáu mươi sáu ca tử vong hơn mười bảy triệu bệnh nhân đang được điều trị